Từ xưa, tiếng khen và điệu múa khen là món ăn tinh thần, là nét văn hóa độc đáo của đồng bào người dân tộc Mông.
Cùng với nhịp sống đương đại, giới trẻ tiếp cận nhiều hơn với văn hóa hiện đại.
Vì thế tiếng khèn ngày càng ít đi trong đời sống của người Mông.
Nhưng tại xã Lương Thượng, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn, có một người đã và đang đem hết niềm say mê.
Để lưu giữ, truyền thụ nét văn hóa độc đáo này cho lớp trẻ.
Người dân ở đây vẫn thường gọi ông là người giữ hồn cho điệu khèn Mông.
Đã từ lâu, tiếng khèn của ông Vương Văn Rẻ trở nên quen thuộc với cộng đồng người Mông ở huyện Na Rì, tỉnh Bắc Kạn.
Cùng với nhịp sống hiện đại, không còn nhiều người am hiểu sâu về loại nhạc cụ này.
Đó cũng là lý do thôi thúc ông truyền thụ lại những tinh hoa của loại hình nghệ thuật này đến với thế hệ trẻ.
Thời gian trước là cái.
Thế hệ trẻ nó không đi chịu đi tìm tòi những anh chị anh mà biết để học hỏi.
Then này mà không giữ gìn mà không phát huy được thì sau này là nó mai một.
Trước đây, mỗi lúc nông nhàn, ông Rẻ tự mình mang tiếng khèn đi dạy cho trẻ em trong vùng.
Nhưng gần đây, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bắc Kạn đã hỗ trợ mở lớp dạy tại bản.
Đều đặn mỗi tuần một lần, các.
Tình về nguồn gốc, nét văn hóa độc đáo và những kỹ thuật để múa và thổi khèn Mông.
Khi có các lễ hội, kể cả có các đơn vị bạn, kể cả có các cuộc thi các cấp tổ chức thì chú anh rể thường xuyên đi tham dự.
Và anh ấy cũng rất là tâm huyết với cái nghề, thường xuyên là hướng dẫn và truyền dạy cho các con em, con cháu.
Tôi cảm thấy bản thân là muốn duy trì cho đội trẻ.
chúc anh rẻ thường xuyên đi tham dự và truyền dạy cho các con em con cháu